Bộ Ngoại giao phối hợp tổ chức hội thảo Phụ nữ với hoạt động ngoại giao vì hòa bình.
Hội thảo có sự tham gia của các diễn giả như Đại sứ Nguyễn Thị Hồi, Đại sứ Nguyễn Thị Thanh Hà, Đại sứ Ngô Thị Hòa, Đại sứ Luận Thùy Dương và Trung úy Sa Minh Ngọc.
Một trong 10 nữ quân nhân đầu tiên của Quân đội Nhân dân Việt Nam tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại phái bộ Nam Sudan.
Các diễn giả đã chia sẻ về chuyện nghề, dân nghiệp và binh nghiệp, những đóng góp đặc biệt, những trải nghiệm nghẹt thở trong hoạt động ngoại giao.
Hay chuyện đời của những người phụ nữ không chỉ giỏi việc nước mà còn đảm việc nhà.